Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 đã diễn ra các phiên đối thoại dưới hình thức trực tuyến giữa lãnh đạo cấp cao ASEAN và đại diện thanh niên ASEAN.
Tại cuộc gặp với đại diện thanh niên ASEAN, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò và đóng góp quan trọng của thanh niên trong nỗ lực chung xây dựng cộng đồng ASEAN.
Các nhà lãnh đạo ASEAN bày tỏ mong muốn thế hệ trẻ của ASEAN sẽ phát huy sự nhiệt huyết, năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, đảm nhận trọng trách để góp phần vào nỗ lực chung ứng phó với dịch bệnh COVID-19 cũng như quá trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Đáp lại sự quan tâm và mong muốn lắng nghe từ phía các nhà lãnh đạo, đại diện thanh niên ASEAN đã phát biểu ý kiến và đề xuất một số sáng kiến nhằm hỗ trợ nỗ lực ứng phó và khắc phục tác động của dịch bệnh COVID-19.
Đáng chú ý là các đề xuất về thúc đẩy phong trào thanh niên tình nguyện, khởi nghiệp và phát triển kỹ năng trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đại diện thanh niên ASEAN khẳng định sẵn sàng đón nhận trọng trách và tiếp tục đóng góp tích cực vào triển khai hiệu quả các kế hoạch tổng thể trên ba trụ cột cộng đồng.